Các tỉnh ở phía Đông Bắc Bộ có thời tiết đẹp trong dịp nghỉ lễ giỗ tổ.
Trong 3 ngày tới sẽ không có mưa, đêm và sáng thì trời lạnh.
Ban ngày nhiệt độ tăng nhanh, trời nắng ấm với nhiệt độ cao nhất trong 2 ngày tới.
Giao động là từ 28 đến 31 độ, sau đó sẽ tăng nhẹ lên mức là từ 29 đến 32 độ trong ngày 13.
Tại các tỉnh thành ở phía Tây Bắc Bộ có thời tiết bất lợi hơn đôi chút.
Ở tầng trên cao từ khoảng đêm nay đến ngày mai, do ảnh hưởng của hội tụ gió ở mực 5.000 m.
Nên các tỉnh phía Tây Bắc sẽ có mưa rào rải rác vào đêm và sáng.
Ban ngày thì mưa rứt, trời có nắng ấm. Tình hình thời tiết này sẽ còn lặp lại đến ngày 13.
Còn về nhiệt độ, trời ở ngưỡng lạnh về đêm và sáng.
Ban ngày nhiệt độ ban trưa có thể tăng lên ngưỡng là từ 29 đến 32 độ.
Riêng khu vực Tây Bắc còn cao hơn.
Đối với các tỉnh Trung Bộ trong 3 ngày tới, tại khu vực này nói chung là khá thuận lợi.
Các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế, sáng sớm thì có sương mù.
Tuy nhiên ban ngày trời chuyển nắng giáo, nhiệt độ toàn vùng trong ngày mai và ngày kia.
Có thể tăng lên ngưỡng là từ 29 đến 32 độ, vùng núi có nơi đạt mức là 33 đến 34 độ.
Sau đó sang ngày 13 thì nền nhiệt tại khu vực này tiếp tục có thể tăng thêm khoảng từ 1 đến 2 độ.
Nắng nóng cục bộ có thể xuất hiện tại một số nơi thuộc vùng núi phía Tây.
Còn khu vực các tỉnh từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận.
Duy trì tiết trời là không mưa, có nắng nhiều vào ban ngày.
Nhiệt độ trong 2 ngày tới ở mức dễ chịu và cao nhất là từ 28 đến 31 độ.
Có nơi còn cao hơn, sau đó tăng khá mạnh vào ngày 13 và cục bộ có nắng nóng.
Đối với các tỉnh thuộc khu vực Tây Nguyên.
Trong ngày mai thì vẫn có thể xuất hiện những cơn mưa chuyển mùa tại khu vực này.
Tuy nhiên thì chỉ ở diện cục bộ và trong thời gian ngắn vào chiều tối.
Sang 2 ngày tiếp theo thì mưa dứt.
Nhiệt độ cao nhất ổn định ở mức là từ 28 đến 31 độ.
Đối với khu vực Nam Bộ, chiều tối mai có mưa cục bộ.
Trong thời gian ngắn, ban ngày thì trời vẫn có nắng nhiều.
với nhiệt độ ban trưa có thể tăng lên ngưỡng là từ 30 đến 33 độ.
Riêng một số nơi thuộc miền Đông Nam Bộ có thể vượt ngưỡng.